Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã mở phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo về tội giết người, gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào ngày 30 tháng 8 năm 2016 tại quán ăn thuộc tổ 6 thị trấn Đức An, huyện Đắk Song.
Nhóm của Mai Văn Hưng, Phạm Văn Hùng đã gây gổ đánh nhau với nhóm của Ngô Văn Báo và Trần Văn Huy.
Cầm Bá Huy và Cao Đình Long đã đến để hỗ trợ nhóm của Mai Văn Hưng.
Trong lúc ẩu đả, Cao Đình Long dùng kéo đâm vào đầu Ngô Văn Báo khiến Báo tử vong do bị đâm thủng sọ não.
Cầm Bá Huy dùng ống nhựa để đánh vào đầu của Trần Văn Huy gây thương tích 3%.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Cao Đình Long 16 năm tù giam về tội giết người.
Bị cáo Cầm Bá Huy 12 năm 6 tháng tù giam về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Bị cáo Mai Văn Hưng và Phạm Văn Hùng 9 tháng tù giam về tội gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời buộc Cao Đình Long, Cầm Bá Huy phải bồi thường cho gia đình bị hại số tiền 194 triệu đồng để lo mai táng phí và tổn thất tinh thần.